Thưa quý vị, vào ngày 23 tháng 4, đoàn công tác Bộ Công an do Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn, cùng tập thể cán bộ chiến sĩ.
Công an tỉnh Long An và người dân đã đến viếng đưa tiễn Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trung tá Nguyễn Xuân Hào đã anh dũng hy sinh khi tham gia chuyên án truy bắt ma túy.
Trên đường tỉnh 824, xã Mỹ Hạnh Nam, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Lễ tang Trung tá Nguyễn Xuân Hào được tổ chức trang trọng theo nghi thức công an nhân dân.
Tại lễ tang, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an đã chia sẻ những đau thương mất mát với gia đình.
Người thân và đồng đội của Trung tá Nguyễn Xuân Hào.
Trong sự tiếc thương ấy, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc thăng cấp bậc hàm trước niên hạn từ thiếu tá lên trung tá cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Và gửi số tiền 100 triệu đồng từ quỹ nghĩa tình đồng đội công an nhân dân cho người thân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng chỉ đạo Công an tỉnh Long An phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an.
Khẩn trương thực hiện các chế độ chính sách cho đồng chí Nguyễn Xuân Hào.
Giám đốc công an tỉnh, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tập trung phối hợp với gia đình, khẩn trương quan tâm động viên gia đình và tổ chức hỗ trợ gia đình.
Trong cái thời gian tới thì giám đốc công an tỉnh và lãnh đạo Bộ Công an chỉ đạo các đơn vị chức năng.
Tiếp tục khẩn trương tham mưu đề xuất thực hiện kịp thời và đầy đủ các chế độ chính sách.
Theo quy định của Đảng, của nhà nước và của ngành đối với gia đình đồng chí Nguyễn Xuân Hào.